Công an Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin chính thức về hai vụ trọng án xảy ra trên địa bàn quận Hà Đông và quận Cầu Giấy diễn ra trong tháng 10 vừa qua.
Điều đáng chú ý, quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu giữ được nhiều súng quân dụng, dao kiếm và mìn tự chế.
Vụ án thứ nhất được xác định xảy ra vào 1 giờ 15 phút sáng ngày 27 tháng 10.
Vào thời điểm trên, sau nhiều tiếng nổ lớn, cơ quan công an phát hiện một nam thanh niên sinh năm 1996 tử vong.
Người này được xác định là nhân viên một nhà nghỉ trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Tích cực điều tra, cơ quan chức năng đã bắt được 4 trên 6 nghi phạm.
Các đối tượng này đều có nhiều tiền án tiền sự, trong đó xác định Nguyễn Vĩnh Long, 37 tuổi ở quận Hai Bà Trưng là kẻ chủ mưu.
Vụ thứ hai xảy ra vào 22 h 15 phút ngày 19 tháng 10 trên địa bàn quận Hà Đông, tại văn phòng tư vấn nhà đất Lộc Phát, phường Nguyễn Trãi, quận Hà Đông.
Khẩn trương điều tra, công an thành phố đã bắt giữ đối tượng Vũ Văn Sinh, chú quán tại Ninh Bình, Nguyễn Quốc Phong, chú quán tại huyện Thanh Trì để làm rõ vụ án.
Qua điều tra, nhóm đối tượng này khai nhận do mâu thuẫn với một nhóm đối tượng của Bùi Đức Hậu, trú quán tại phường Kiến Hưng, Hà Đông nên đã chuẩn bị vũ khí để trả thù.
Trả lời phóng viên trong buổi họp báo về công tác quản lý vũ khí vật liệu nổ, Phó Giám đốc Công an Hà Nội cho biết sẽ tích cực chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Giả soát phòng ngừa tình trạng thanh toán, giải quyết mâu thuẫn bằng vũ khí nóng.
qua điều tra nhóm đối tượng này khai nhận do mâu thuẫn với một nhóm đối tượng của bùi đức hậu chú quán tại huyện thanh trì để làm rõ vụ án